Hàng chục hộ dân sống ở khu vực Cù Lao Ba C thuộc phường Long Bình Tân, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai hết sức lo lắng do tình trạng sạt lở bờ sông Đồng Nai.
Nguyên nhân chính là do tình trạng khai thác cát trái phép tại khu vực này.
Trong khi chính quyền địa phương cho rằng việc bắt và xử lý các trường hợp vi phạm gặp rất nhiều khó khăn cả về tổ chức lực lượng kiểm tra lẫn ràng buộc về quy định xử lý phương tiện.
Những ngày này, nhiều hộ dân khu vực Cù Lao 3C thuộc tổ 10 khu phố Thái Hòa, phường Long Bình Tân, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai luôn sống trong lo âu khi tình trạng sạt lở bờ sông đã gần tới nhà mình.
Thậm chí một số hộ đã phải dọn nhà ra đi, sống nơi khác do có dấu hiệu sụt lún nhà và nước sông Đồng Nai ngập nhà liên miên.